Năm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Nam Định sẽ thí điểm lắp camera để xử lý những hành vi phản cảm trong lễ hội đền Trần như nâng giá dịch vụ, ném tiền lẻ lên kiệu.
Năm nay lượng người tham dự lễ hội khai ấn đền Trần khoảng 15 vạn người.
Ban tổ chức lễ hội cho biết sẽ chủ động triển khai các biện pháp chuẩn bị chú đáo để đáp ứng đủ nhu cầu xin ấn của du khách.
Sau khi diễn ra lễ khai ấn, ban tổ chức cũng sẽ tiến hành thu dọn ban thờ như năm ngoái để không diễn ra tình trạng chen lấn, cướp lộc trên ban thờ.
Các tiểu ban tăng cường giám sát chặt chẽ việc kinh doanh dịch vụ, tránh tình trạng tự ý nâng giá trông giữ xe, dịch vụ xe ôm chặt chém.
Đồng thời phối hợp với thanh tra ngân hàng phát hiện, xử lý nghiêm hành vi trèo kéo khách đổi tiền lẻ.